Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Thảm sát khiến 110 người thiệt mạng ở Nigeria.
Căng thẳng bao trùm Trung Đông sau cái chết của nhà khoa học Iran.
Anh chuẩn bị triển khai tiêm vaccine của Pfizer và BioNTech.
Thưa quý vị, một vụ thảm sát kinh hoàng đã xảy ra vào hôm 28 tháng 11.
Ở làng Kosobe, phía đông bắc Nigeria.
Khiến ít nhất 110 người thiệt mạng.
Những kẻ tấn công đã trói các nông dân và cắt cổ họ ở làng Kosobe.
Các nạn nhân là người lao động từ bang Sokoto ở phía tây bắc Nigeria.
Cách khoảng 1.000 km, những người đã đi về hướng đông bắc để tìm kiếm việc làm.
Các thi thể đã được chôn cất vào hôm 29 tháng 11.
Đây là vụ tấn công bạo lực nhất nhằm vào những thường dân ở Nigeria trong năm nay.
Thưa quý vị, cố vấn cấp cao Nhà Trắng, đồng thời là con rể của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ông Jared Kushner sẽ thăm Ả Rập Xê Út và Qatar trong tuần này.
Nhằm thúc đẩy các thỏa thuận ngoại giao trong khu vực trước khi rời Nhà Trắng.
Các chuyến thăm này sẽ tập trung vào việc giải quyết mâu thuẫn giữa Qatar và một liên minh do Ả Rập Xê Út dẫn đầu.
Theo kế hoạch, thì ông Kushner sẽ gặp Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman.
Sau đó đến Qatar gặp quốc vương nước chủ nhà.
Chuyến thăm được xem là thể hiện nỗ lực của chính quyền ông Donald Trump.
Để thúc đẩy các thỏa thuận ngoại giao tại Trung Đông.
Trong bối cảnh chỉ còn hơn một tháng nữa diễn ra sự chuyển giao quyền lực Tổng thống Mỹ.
Hôm nay, Bộ trưởng Năng lượng Australia Angus Taylor tuyên bố nước này đã hoàn thành mục tiêu giảm khí thải.
Của năm 2020 và đang trong lộ trình hoàn thành mục tiêu giảm khí thải vào năm 2030.
Theo Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Báo cáo kiểm kê khí thải gây hiệu ứng nhà kính quốc gia mới nhất của chính phủ Australia cho thấy.
Lượng khí thải CO2 được cắt giảm trong năm nay là 459 triệu tấn, cao hơn 48 tấn so với cùng kỳ năm ngoái.
việc australia đạt được mục tiêu khí thải được nhận định
và đạt được mục tiêu giảm khí thải trong năm nay là bốn trăm năm mươi chín triệu tấn
Chủ yếu là nhờ xu hướng giảm khí thải của ngành điện và các lĩnh vực thuộc nông nghiệp.
Chỉ số quản lý sức mua PMI của Trung Quốc trong tháng 11 đạt mức cao nhất trong 3 năm nay.
Trở thành tháng thứ 9 liên tiếp đạt tăng trưởng.
Chỉ số PMI sản xuất của Trung Quốc đạt 52,1, cao hơn so với mức dự báo 51.
Và là mức cao nhất kể từ tháng 9 năm 2000.
Chỉ số PMI dịch vụ cũng nhích từ 56,2 trong tháng 10 lên 56,4 trong tháng 11.
Công nghiệp nặng của Trung Quốc đã khôi phục hoạt động.
Trước đại dịch, trong khi lĩnh vực kinh doanh xe ô tô cũng chứng kiến tăng trưởng trở lại.
Ngoài ra, lĩnh vực dịch vụ đạt tăng trưởng 9 tháng liên tiếp.
Nhờ lòng tin của người tiêu dùng đã được cải thiện.
Thưa quý vị, Iran đã chỉ đích danh Israel là thủ phạm gây ra.
Cái chết của nhà khoa học hạt nhân, trong khi Israel một mực chối bỏ.
Cộng đồng quốc tế kêu gọi các bên liên quan kiềm chế nhằm tránh căng thẳng leo thang ở Trung Đông.
Không còn ám chỉ, Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã trực tiếp quy kết trách nhiệm về cái chết.
Của nhà khoa học hạt nhân hàng đầu nước này cho Israel, đồng thời tuyên bố sẽ có phản ứng phù hợp và kịp thời.
Tuy nhiên, ông Hassan Rouhani nhấn mạnh Iran sẽ không vội vã đưa ra các quyết định mà sẽ có cân nhắc và tính toán.
Tổng thống Iran cũng khẳng định việc nhà khoa học hạt nhân Iran bị ám sát sẽ không làm chậm lại chương trình hạt nhân của nước này.
Trước đó, đại giáo chủ Iran Ali Khamenei đã kêu gọi trừng phạt những kẻ gây ra cái chết của nhà khoa học hạt nhân.
Ngoại trưởng Iran cùng ngày kêu gọi cộng đồng quốc tế lên án vụ việc.
Vụ nhà khoa học hạt nhân hàng đầu của Iran bị sát hại cũng đã làm dấy lên các cuộc biểu tình tại Iran.
Trước cáo buộc của phía Iran, các cơ sở ngoại giao của Israel trên khắp thế giới đã ngay lập tức được đặt trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Giới chức Israel cũng đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc.
Iran không thể đưa ra bằng chứng nào cho thấy Israel đứng đằng sau vụ việc này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và Văn phòng Ngoại vụ Đức hôm qua kêu gọi các bên kiềm chế.
Tránh làm leo thang căng thẳng, ảnh hưởng tới đàm phán về chương trình hạt nhân của Iran.
Văn phòng Ngoại vụ Đức cho rằng điều quan trọng lúc này là bảo vệ khuôn khổ đàm phán.
Để có thể giải quyết chương trình hạt nhân Iran thông qua thương lượng.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Syri gọi vụ sát hại nhà khoa học.
Hạt nhân là một hành động khủng bố, đồng thời cảnh báo vụ việc có thể làm gia tăng căng thẳng trong khu vực.
Bộ Ngoại giao Qatar, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cũng lên án vụ sát hại và kêu gọi các bên kiềm chế.
Giới phân tích nhận định vụ việc sẽ khiến khu vực Trung Đông vốn tiềm ẩn nhiều mâu thuẫn càng thêm căng thẳng.
Đồng thời tác động không nhỏ đến tương lai của thỏa thuận hạt nhân Iran.
Vụ việc không chỉ gây căng thẳng khu vực mà còn ảnh hưởng tới tương lai thỏa thuận hạt nhân Iran.
Khiến các bên tham gia thỏa thuận khó khăn trong việc thực hiện cam kết.
Cũng như khôi phục giải pháp ngoại giao, cứu vãn thỏa thuận.
Nhà khoa học hạt nhân hàng đầu Iran Mohsen Fakhrizadeh bị ám sát trong một vụ tấn công bằng bom xe.
Và xả súng ở thành phố Absard thuộc khu vực miền đông Iran ngày 27 tháng 11.
Ông Fakhrizadeh được xem là người có vai trò cực kỳ quan trọng trong chương trình hạt nhân Iran.
Một tài liệu mật của Israel năm 2018 nói rằng ông chính là người dẫn dắt chương trình xây dựng vũ khí hạt nhân của Iran.
Anh có thể sẽ trở thành nước phương Tây đầu tiên cho phép tiêm vaccine COVID-19.
Khi cơ quan kiểm định độc lập của nước này sẽ cấp phép vaccine trong vài ngày tới.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vaccine COVID-19 do các tập đoàn Pfizer và BioNTech sản xuất sẽ được chuyển về Anh ngay lập tức.
Chỉ sau vài giờ vaccine này được cấp phép.
Và Anh sẽ bắt đầu chương trình tiêm chủng từ ngày 7 tháng 12 tới.
Trước đó, Anh đã đặt mua 40 triệu liều vaccine của Pfizer và BioNTech.
Mỗi liều sẽ gồm hai lần tiêm.
Dữ liệu sơ bộ ban đầu cho biết vaccine này có hiệu quả tới hơn 95% trong việc phòng COVID-19.
Hiện cơ quan quản lý y dược của Anh có quyền tạm thời cấp phép trong các trường hợp nhu cầu của người dân đang vô cùng cấp thiết.
Bộ Khoa học và Công nghệ Ấn Độ ngày 29 tháng 11 đã công bố khoản quỹ 121 triệu đô la Mỹ.
Dành cho chương trình Sứ mệnh Covid Suraksha.
Đây là dự án do Sở Công nghệ Sinh học phụ trách.
Nhằm thúc đẩy nghiên cứu và phát triển vaccine ngừa COVID-19 với giá cả hợp lý và dễ tiếp cận.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu của Ấn Độ mà còn cho toàn thế giới.
Bộ Khoa học và Công nghệ Ấn Độ cho biết hiện đang hỗ trợ phát triển 10 loại vaccine tiềm năng.
Trong đó có 5 loại vaccine đang được thử nghiệm trên người.
Trong đó có vaccine Sputnik V của Nga.
Ủy ban tổ chức Olympic Tokyo 2020 ước tính chi phí triển khai các biện pháp phòng ngừa đại dịch COVID-19.
Vào khoảng 100 tỷ yên, tương đương với 960 triệu đô la Mỹ.
Các nguồn tin cho biết.
Việc hoãn một năm Olympic và Paralympic Tokyo 2020.
Sẽ khiến tổng chi phí tổ chức sự kiện thể thao này tăng thêm khoảng 200 tỷ yên.
Và các đơn vị tổ chức sẽ xác định xem mỗi bên cần đóng góp thêm bao nhiêu.
Khoản tiền chi cho việc triển khai các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
Như hệ thống xét nghiệm và mua sắm thiết bị y tế cần thiết.
Đồng thời để duy trì các địa điểm tổ chức, phí thuê thiết bị cũng như chi trả cho nhân viên.
Trong lúc nước Đức đang phong tỏa một phần do đại dịch COVID-19.
Thì một chủ nhà hàng tại Unterbrunn gần Munich.
Đã quyết định mở một khu chợ Giáng sinh đặc biệt.
Để các khách hàng của mình không bị bỏ lỡ không khí Giáng sinh vui vẻ đang đến rất gần.
Khoảng 160 triệu du khách thường đổ về hơn 2.500 khu chợ Giáng sinh của Đức mỗi năm.
Để nhâm nhi rượu ngâm trong những túp lều bằng gỗ.
Tuy nhiên, do đại dịch COVID-19, Đức đã phong tỏa một phần.
Khiến các hoạt động lễ hội bị dừng lại.
Để không bỏ lỡ không khí Giáng sinh vui vẻ.
Một chủ nhà hàng tại Uttenbrunn, gần Munich.
Đã quyết định mở một khu chợ Giáng sinh đặc biệt.
Vừa bảo đảm các hoạt động kinh doanh suôn sẻ.
Vừa tạo không khí Giáng sinh ấm áp cho những khách hàng của mình.
Rượu nho, bánh quy Giáng sinh và thậm chí cả tuyết giả.
Được dựng lên trên một khuôn viên rộng lớn.
Tạo không khí Giáng sinh tràn ngập tại khu chợ.
Tuy nhiên, khác với những khu chợ Giáng sinh mọi năm.
Với nô nức dòng người đi bộ chen lấn để mua đồ.
Khách sẽ đi vào khu chợ bằng ô tô của mình.
Khách hàng sẽ gọi món từ thực đơn và thanh toán tại lối vào.
Trước khi lái xe chậm rãi từ quầy hàng này sang quầy hàng khác.
Đón ly rượu vang từ những nhân viên phục vụ đứng dọc bên đường.
Bánh crepe nóng hay các món ăn Giáng sinh khác.
Do dịch Covid-19 nên cửa hàng chúng tôi phải đóng cửa.
Nhưng tôi không muốn nhân viên của mình nghỉ việc.
Vì vậy, tôi đã nghĩ đến việc bán hàng mang đi.
Chỉ 10 phút lái xe qua khu chợ Giáng sinh.
Đã tạo cho bạn cảm nhận được không khí.
Và được thưởng thức đồ ăn ngon.
Tuyết có thể là giả để tạo không khí Giáng sinh.
Nhưng đối với nhiều thực khách.
Đi vào khu chợ, cảm giác vui vẻ.
Và hạnh phúc là thật.
Sự thay đổi rất đáng yêu.
Bạn thấy đấy, không có bất kỳ chợ Giáng sinh nào khác trong năm nay.
Vì thế, điều này cũng tạo ra không khí Giáng sinh rất hay.
Với đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Chắc chắn không chỉ người dân Đức.
Mà người dân nhiều nước trên thế giới.
Sẽ không còn được hưởng không khí Giáng sinh.
Và năm mới rộn ràng như mọi năm.
Tuy nhiên, họ vẫn lạc quan và sáng tạo.
Để chào đón và cảm nhận Giáng sinh.
Theo cách của riêng mình.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.